Trong ngày hôm nay 11 tháng 8, thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Tam Kỳ cho biết.
Liên quan đến ca bệnh thứ 841 vừa phát hiện tại địa phương.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã ban hành quyết định phong tỏa tạm thời.
Hai khu vực có nguy cơ cao lây nhiễm trong vòng 14 ngày kể từ giờ ngày 11 tháng 8.
Để ngăn chặn dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Chính quyền địa phương khoanh vùng, phong tỏa cách ly tạm thời 17 hộ ở các khu vực tổ 19.
Khối phố 2, phường Phước Hòa, đồng thời tổ chức phong tỏa cách ly tạm thời 20 hộ dân.
Và 195 hộ kinh doanh ở khu vực chợ Vườn Lài tại khối 5, phường An Sơn.
Ubnd tỉnh Quảng Nam yêu cầu các cơ quan liên quan của tỉnh phối hợp với thành phố Tam Kỳ.
Triển khai ngay các biện pháp khẩn cấp phòng chống dịch theo quy định.